Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Thông tin đầu tiên đến từ An Giang.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến, trú tại xã Mỹ Phước Tây, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, vì buồn chuyện gia đình, Tiến và vợ là Nguyễn Thị Kiều Anh đã cùng nhau tự vẫn.
Sau hai lần Tiến Oanh và hai con nhỏ uống thuốc bảo vệ thực vật để tự vẫn nhưng không thành.
Vào ngày 13 tháng 6 năm 2023, Tiến cùng vợ thuê phòng trọ và mua 10 vỉ thuốc ngủ.
Đêm 2 ngày sau, Tiến, Oanh đã chia thuốc ngủ cả nhà cùng uống.
Vào sáng hôm sau, nhân viên nhà trọ phát hiện bất thường nên trình báo cơ quan công an.
Phát hiện Oanh cùng hai con đã tử vong.
Tiến được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Vào ngày 22 tháng 6 năm 2023, Tiến bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến tử hình về tội giết người.
Cao Xuân Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại dịch vụ Cao Hùng.
gọi tắt là công ty Cao Hùng, vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra vào khoảng tháng 6 năm hai nghìn.
Lợi dụng danh nghĩa là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại dịch vụ.
Cao Xuân Hùng đã đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Như công ty đang cộng tác với các công ty trong nước và đối tác tại Trung Quốc.
Có thể đưa người Việt Nam sang Trung Quốc xuất khẩu lao động.
Làm việc với mức lương tối thiểu là 4.000 nhân dân tệ một tháng.
Đảm bảo các thủ tục pháp lý hợp pháp theo quy định.
Tin tưởng, chị Lương Thị Thảo, chú Thái Nguyên đã đến công ty Cao Hùng.
Do Cao Xuân Hùng làm giám đốc để nộp hồ sơ.
Và tiền đặt cọc của 22 người lao động 15 triệu đồng một người.
Với tổng số tiền đặt cọc là 330 triệu đồng.
Được Hùng hứa hẹn sau một tháng sẽ đưa những người trên đi xuất khẩu lao động sang Trung Quốc.
Sau khi nhận tiền, Cao Xuân Hùng không làm thủ tục để đưa các lao động đi xuất khẩu lao động như đã hứa hẹn.
Mà chiếm đoạt số tiền trên để sử dụng vào chi tiêu cá nhân.
Tại cơ quan công an, Cao Xuân Hùng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc công an thành phố Hà Nội tiến hành đột kích và kiểm tra một quán bar.
Có địa chỉ tại 67 Y Phó Đức Chính, quận Ba Đình, Hà Nội.
Qua đó phát hiện hàng chục người dương tính với ma túy.
Thời điểm kiểm tra, trên một số bàn rượu trong quán, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Thu giữ 2,366 gram cần sa, 1,826 gram MDMA.
Và nhiều đồ vật dụng cụ liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã đưa hơn 200 người gồm cả khách và nhân viên về trụ sở.
Để kiểm tra làm rõ, phân loại, xét nghiệm nước tiểu.
Kết quả xác định 32 đối tượng dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội.
Đã bắt giữ một số đối tượng là khách đến cơ sở ba.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định cho biết vừa phối hợp.
Với đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bình Định.
Phát hiện kho chứa hàng nghìn sản phẩm nhập ngoại không rõ nguồn gốc và hóa đơn chứng tử.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn Linh Lam Hưng Phát.
Thuộc phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tạm giữ một số mặt hàng nhập ngoại không rõ nguồn gốc.
Gồm 44 bì bột sữa, 675 bì bột kem béo, hơn 90 lon sữa béo, 440 hộp nước cốt dừa và nhiều sản phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của số hàng trên.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm đếm, phân loại các hàng hóa.
Để làm rõ và xử lý theo quy định.
Trong những năm gần đây, sự phát triển mạnh mẽ về thu hút đầu tư nước ngoài.
Trên địa bàn huyện Hiền Hà, huyện Hải Hà của tỉnh Quảng Ninh.
Đặt ra yêu cầu nhiệm vụ cụ thể ngày càng cao trong công tác quản lý.
Người nước ngoài nhập cảnh cư trú làm việc.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng không chấp hành quy định về khai báo tạm trú.
Đối với những trường hợp này và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Điều đó đòi hỏi công tác nắm tình hình và tăng cường kiểm tra lưu trú của công an huyện.
Luôn cần được chú trọng và quan tâm.
Là một trong những khách sạn lớn trên địa bàn với lượng khách lưu trú khá đông.
Trong đó có nhiều khách nước ngoài.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính và an ninh công an huyện Hải Hà.
Đã thường xuyên xuống kiểm tra, nhắc nhở và tuyên truyền.
Về công tác đăng ký khai báo tạm trú cho cơ sở này. Bên tôi thì thực hiện rất là nghiêm chỉnh về cái vấn đề khai báo người nước ngoài. Tất cả các quy trình của bên tôi đều thực hiện rất là đúng với các quy định.
Không chỉ kiểm tra đối với các cơ sở lưu trú.
Lực lượng công an huyện còn tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Với các doanh nghiệp tại khu công nghiệp Hải Hà.
Về công tác khai báo tạm trú cho người nước ngoài.
Địa bàn huyện Hải Hà là một địa bàn mà.
Có thể nói là tập trung số lượng lớn người nước ngoài.
Cư trú, lao động, làm việc và thăm thân.
Trong đó do có khu công nghiệp cảng biển Hải Hà.
Có các cái công ty có yếu tố nước ngoài, doanh nghiệp nước ngoài.
Đầu tư tại đây.
Nên là có cái nhu cầu lớn về số lượng công nhân người lao động chuyên gia người nước ngoài.
Công an huyện hết sức là quan tâm.
Và có sự phối hợp rất là đồng bộ, nhịp nhàng.
của các ngành và các cấp trong công tác quản lý người nước ngoài
Nâng cao cái nhận thức, sự hiểu biết.
Trong cái việc là khai báo lưu trú của người nước ngoài.
Ở tại địa bàn để mà hạn chế hết mức.
Trong cái việc vi phạm pháp luật.
Với phương châm nắm chắc từng hộ, từng chủ nhà.
Nâng cao ý thức phòng chống tội phạm.
Nâng cao kiến thức, nhận thức có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Liên quan đến người nước ngoài.
trong hai năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Lực lượng an ninh huyện Hải Hà.
Đã phát hiện, xử phạt vi phạm hành chính.
Cơ sở lưu trú.
Vi phạm quy định về khai báo tạm trú.
Qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng phát động để cảnh báo.
Người dân liên quan đến vấn đề.
Có những người nước ngoài mà.
Nếu mà có dấu hiệu liên quan đến cái vấn đề.
Về xuất nhập cảnh trái phép.
Khi mà lưu trú hoặc có vấn đề.
Về chính trị hình sự ma túy.
Hoặc các vấn đề khác.
Mà có những biểu hiện bất minh.
Trong việc đi lại, trong việc sinh hoạt ở.
Thì cũng kịp thời tố giác báo cáo.
Đến cơ quan công an huyện.
Để mà giải quyết, xử lý kịp thời.
Tránh để phức tạp tình hình.
Cũng là tránh để tồn tại những cái vấn đề.
Nóng về an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Một số quy định mới được áp dụng.
Như thời hạn thị thực điện tử nâng lên 90 ngày.
Thời hạn tạm trú với người nước ngoài.
Được Việt Nam đơn phương miễn thị thực.
Nâng lên 45 ngày.
Số lượng người nước ngoài đến cư trú.
Hoạt động trên địa bàn tăng cao.
Công an huyện Hải Hà tiếp tục chủ động.
Trong công tác khai báo tạm trú, quản lý xuất nhập cảnh.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can tạm giam đối với Mai Thuyết Cương.
về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Mai Thuyết Cương, chú khu phố 2.
Phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đưa ra thông tin làm ở Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Có khả năng giải quyết các vấn đề về xin cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, tách thửa, chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Để tạo lòng tin ký các hợp đồng dịch vụ.
Và chiếm đoạt tiền của nhiều bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Thông báo ai là bị hại.
Thì liên hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Địa chỉ số 47 đường Nguyễn Ái Quốc, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.

Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội giết người.
Đối tượng Kim Anh Thảo sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tài Công, xã Tài Văn.
Huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Diệp Sang sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại số 60.
Đường Xà Lan, khóm 6, phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã số.
Ngày 21 tháng 1 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Huỳnh Thị Nang, sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại số 71 trên 9.
Dương Kỳ Hiệp, khóm 3, phường 2, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Lý Quốc Bình, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại số
Ấp Dương Kiển, xã Hòa Tú 2, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã số.
Ngày mười tháng 4 năm hai nghìn.
Của công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an hối hợp thực hiện